Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ trong sáng ngày hôm nay ngày 25 tháng 7.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tới dự lễ tưởng niệm có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Các đồng chí lão thành cách mạng và lãnh đạo nhiều ban bộ ngành đoàn thể trung ương cùng dự lễ viếng.
Vòng hoa tưởng niệm mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Các vị lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam bày tỏ lòng tri ân những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Bày tỏ lòng cảm phục và biết ơn sâu sắc công lao của các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc.
Đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xin hứa tiếp tục kế thừa, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang và những công hiến to lớn của các thế hệ cha anh.
Lực lượng Công an Nhân dân nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Cũng trong sáng nay ngày 25 tháng 7, tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia đã diễn ra chương trình gặp mặt đại biểu bà mẹ Việt Nam anh hùng toàn quốc.
Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2020.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tới dự.
Và cũng trong nhân dịp này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi lãng hoa chúc mừng và gửi quà tới các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Phát biểu tại chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ sự cảm động khi các mẹ Việt Nam anh hùng.
Dù tuổi cao sức yếu nhưng đã không quản đường xá xa xôi để về Hà Nội tham dự chương trình.
Thủ tướng khẳng định đây là dịp để thể hiện những tình cảm chân thành, sự quan tâm sâu sắc của Đảng.
Nhà nước đối với các mẹ Việt Nam anh hùng, những người mẹ vĩ đại đã hy sinh, hiến dâng.
Những người thân yêu ruột thịt của mình trong các cuộc kháng chiến.
Đóng góp to lớn vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
phát biểu tại chương trình thủ tướng nguyễn xuân phúc bày tỏ sự cảm động khi các mẹ việt nam anh hùng

đồng góp to lớn vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc xây dựng và bảo vệ tổ quốc

phát biểu tại chương trình thủ tướng nguyễn xuân phúc bày tỏ sự cảm động khi các mẹ việt nam anh hùng
dù tuổi cao sức yếu nhưng đã không quản đường xá xôi để về hà nội tham dự chương trình

dù tuổi cao sức yếu nhưng đã không quản đường xá xôi để về hà nội tham dự chương trình
con đi trăm núi ngàn khe chưa bằng muôn nỗi thái tê lòng bầm con đi đánh giặc mười năm chưa bằng muôn nỗi thái tê lòng bầm